Nhằm giúp cộng đồng doanh nghiệp Việt Nam Ấn Độ thúc đẩy giao lưu, tìm kiếm cơ hội kinh doanh tại các tỉnh thành phố của Việt Nam.
Chương trình Gặp gỡ Ấn Độ 2020 do Đại sứ quán Ấn Độ tại Hà Nội, Bộ Ngoại giao Việt Nam, Phòng Thương mại Ấn Độ tại Việt Nam phối hợp tổ chức tại Hà Nội.
Đại sứ Ấn Độ tại Việt Nam Pranay Verma nhấn mạnh, trong bối cảnh toàn cầu và khu vực.
Ấn Độ luôn coi Việt Nam là một trụ cột quan trọng trong chính sách hành động hướng Đông và là đối tác chính trong tầm nhìn Ấn Độ Thái Bình Dương.
Ấn Độ mong muốn mở rộng quan hệ đối tác phát triển lâu dài với Việt Nam với các dòng tín dụng và các chương trình hỗ trợ.
Các sáng kiến nâng cao năng lực, đóng góp cho sự phát triển kinh tế cấp cơ sở.
Hiện Ấn Độ là một trong 10 đối tác hàng đầu của Việt Nam và Việt Nam là đối tác thương mại lớn thứ 18 của Ấn Độ.
Tại sự kiện, các đại biểu đã tập trung thảo luận về cơ hội phát triển của các ngành như công nghệ thông tin.
Dược phẩm, kỹ thuật công nghiệp, du lịch và các lĩnh vực mới nổi như thành phố thông minh.
Chương trình thu hút sự tham gia của đại diện lãnh đạo 25 tỉnh, thành phố của Việt Nam.
Cùng đông đảo các thành viên cộng đồng doanh nghiệp Việt Nam và Ấn Độ.